Chúng tôi đã đi tìm sự thật con dấu này là thật hay là giả và sẽ trả lời đến quý vị ở phần sau của bản tin. Mở đầu với một thông tin rất đáng chú ý, với tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, hai bị cáo là Trần Anh Kim sinh năm 1949, trú tại thành phố Thái Bình và Lê Thanh Tùng sinh năm 1968, trú tại xã Phủ Lỗ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vừa bị Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm vào sáng ngày hôm qua tại Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, tháng 1 năm 2015, Trần Anh Kim ra tù về địa phương thi hành án quản chế.
Trong thời gian này, Trần Anh Kim đã câu kết móc nối với một số đối tượng phản động, cơ hội chính trị trong và ngoài nước.
Trong đó có đối tượng Lê Thanh Tùng để thành lập tổ chức phản động với danh xưng lực lượng quốc dân dựng cờ dân chủ.
Do Trần Anh Kim làm chủ tịch, Lê Thanh Tùng là người phát ngôn.
Mục đích của các đối tượng là đấu tranh kêu gọi xóa bỏ Đảng Cộng sản Việt Nam, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, hình thành đa nguyên đa đảng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hai bị cáo đã mời 4 luật sư bảo vệ quyền lợi cho mình.
Quá trình xét xử diễn ra công khai theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Xét thấy hành vi phạm tội của hai bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đã giữ nguyên quyết định của bản án sơ thẩm ngày 16 tháng 12 năm 2000.
Trong đó, Trần Anh Kim bị kết án 13 năm tù giam, 5 năm quản chế và Lê Thanh Tùng bị nhận bản án 12 năm tù giam và 4 năm quản chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ đối tượng Mai Hữu Tâm về hành vi giết người.
Tâm chính là hung thủ cầm hung khí đâm chém kinh hoàng tại đám tang.
Làm một người tử vong.
Vào tối ngày 16 tháng 9 năm 2016, trong đám tang tại gia đình anh Trần Minh Nhẫn ở khu phố 18.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, Tâm và bạn bị một nhóm người đánh gục ngã.
Tâm chụp lấy con dao trên bàn chém loạn xạ, trúng vào người anh Nhẫn khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tâm bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Sau một thời gian bỏ trốn ở các tỉnh phía Nam.
Vừa mới đi nhậu về, trong lúc ngà ngà say.
Phạm Minh Hoàng nhớ tới món tiền mà anh Châu Thành Quả là em rể nợ chưa chịu trả.
Nên đến nhà anh Quả đòi nợ thì xảy ra ẩu đả.
Hoàng lấy dao đâm vào ngực anh Quả khiến anh Quả tử vong.
Đối tượng Phạm Minh Hoàng đã bị công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó giữa Hoàng và Quả xảy ra mâu thuẫn được công an giải quyết.
Đã có xảy ra mâu thuẫn nên khi được cha nhờ đến nhà của chị Diên là vợ anh Quả để lấy tiền.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 5, Hoàng uống rượu tại một quán nhậu rồi lấy con dao.
Mang đi đòi tiền.
Khi đi đến nhà chị Diên thì giữa Hoàng và Diên xảy ra cãi vã.
Anh Quả từ sau nhà đi lên can ngăn đánh nhau với Hoàng.
Hoàng lấy dao đâm vào ngực Quả khiến anh Quả tử vong.
Lợi dụng việc thường xuyên vào khu vực sân bay Tân Sơn Nhất lượm ve chai.
Nhóm 8 đối tượng nữ đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án trộm cắp tài sản.
Đối với bị cáo là Nguyễn Thị Liên, 43 tuổi.
Trú tại quận Tân Phú, tp Hcm cùng với các đồng phạm.
Liên quan tới vụ án, các bị cáo Phan Thị Thanh 39 tuổi, Nguyễn Thị Hòa.
Nguyễn Ngọc Lan, Nguyễn Thị Dung cùng 49 tuổi, Phan Thị Cẩm Tú 42 tuổi.
Trần Thị Ngọc Phượng, 55 tuổi, Phan Thị Nga, 47 tuổi và Đặng Thị Tuyết, 48 tuổi.
Cùng ngụ huyện Hóc Môn với cùng tội danh.
Các đối tượng này hàng ngày vào khu vực sân bay Tân Sơn Nhất để lượm ve chai.
Rồi bán lại cho Liên.
Vào khoảng tháng 6 năm 2015, Liên biết trong sân bay có kho.
Cho thuê bị giải tỏa, không có người quản lý.
Liền rủ nhóm đối tượng này đi trộm.
Sau khi xem xét, các đối tượng đã nhiều lần gỡ tôn ở cửa kho.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng Hưng Trinh, trụ sở tại quận Tân Bình.
Để trộm vải giao cho Liên đem bán lấy tiền chia nhau.
Đến tháng 7 năm 2015, nhân viên công ty Hương Trinh đến kiểm tra kho.
Thì phát hiện bị mất trộm 650 cây vải, ước tính trị giá 2 tỷ 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua lời khai của các bị cáo thì nhóm của Liên chỉ lấy trộm 240 cây vải.
Trị giá khoảng 900 triệu đồng.
Hội đồng xét xử cho hoãn phiên tòa, giao cho Viện Kiểm sát điều tra bổ sung.
Về số lượng hàng bị mất cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh xuất xứ của số hàng trên.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước.
Đã bắt tạm giam Võ Đoàn Thư Sinh ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Khuya ngày mười tháng 5 năm 2017, Võ Thư Sinh đột nhập vào nhà bà Hà Thị Thúy Hằng.
Ở cùng địa phương trộm chiếc điện thoại trị giá hơn 10 triệu đồng rồi đem cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Qua điều tra, công an huyện Tuy Phước đã làm rõ sự việc, bắt giữ Võ Đoàn Thư Sinh.
Kiên trì đấu tranh khai thác, công an huyện làm rõ đối tượng này cũng chính là thủ phạm.
Của nhiều vụ trộm khác với thủ đoạn đột nhập vào nhà dân lúc đêm khuya trộm tài sản.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau một thời gian bỏ trốn thì đối tượng Trương Việt Dũng sinh năm 1970 có quyết định truy nã.
Đặc biệt đã bị lực lượng công an thành phố Cần Thơ bắt giữ tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào ngày 26 tháng 5.
Khoảng năm 2012, Dũng sử dụng giấy chứng minh nhân dân của người khác tên Nguyễn Văn Hát.
Để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quang Sĩ có trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Trong thời gian này, Dũng đã vay của ngân hàng và nhiều cá nhân với số tiền gần 9 tỷ đồng.
Không có khả năng thanh toán rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 26 tháng 5, Dũng đã bị công an thành phố Cần Thơ bắt giữ khi đối tượng đang giao dịch làm ăn.
Tại một quán cà phê thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Được biết trước đó khi còn ở Cà Mau, Trương Việt Dũng từng bị tòa kết án 3 năm tù giam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Nhưng không chấp hành án mà bỏ trốn lên Cần Thơ và tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Quay trở lại với thông tin mà chúng tôi đã giới thiệu.
Ở phần đầu của bản tin, hẳn là quý vị vẫn chưa quên hai tờ giấy khám sức khỏe.
Một ở trên tay của Vi Anh và hai là ở trên màn hình đang hiện ở phía sau đây.
Một tờ có dấu của một phòng khám tư nhân và một tờ giấy là dấu của bệnh viện.
Được mua qua mạng mà chúng tôi đã đề cập đến trong bản tin vào ngày hôm qua.
Sau khi thực hiện phóng sự giấy khám sức khỏe siêu tốc từ phòng khám đến bệnh viện.
Với quy trình không cần mất thời gian đến bệnh viện, đến phòng khám mà chỉ cần bỏ ra.
Một số tiền nhỏ thôi thì người dân đã có thể sở hữu một tờ giấy khám sức khỏe như thế này.
Để làm rõ về những vấn đề con dấu và chữ ký trong tờ giấy khám sức khỏe là thật hay là giả.
Thì phóng viên đã có buổi làm việc trực tiếp với đại diện của Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Và phía bệnh viện đưa ra bằng chứng khẳng định là tờ giấy khám sức khỏe được mua qua mạng là giả.
Các đối tượng đã dùng con dấu giả và giả mạo chữ ký để bán giấy khám sức khỏe cho người dân.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên An ninh toàn cảnh. Đây là những tài khoản trên mạng giao bán tràn lan giấy khám sức khỏe và nhận được nhiều đơn đặt hàng. Người bán hàng khẳng định với người mua là giấy tờ chuẩn của Bệnh viện Giao thông Vận tải. Chỉ cần gọi điện đặt hàng.
Sau đó sẽ có người đem đến tận nơi để giao giấy khám sức khỏe. Với những con dấu của Bệnh viện Giao thông Vận tải và từng chữ ký của các bác sĩ. Để làm rõ tính chất vụ việc, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với đại diện Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Thưa bà đánh giá như thế nào về cái tình trạng giấy khám sức khỏe và bà có đánh giá như thế nào về cái tờ giấy khám sức khỏe này? Đây là một tờ giấy sức khỏe mà phía truyền hình Công an Nhân dân đưa, và đây là cái giấy sức khỏe mà thuộc phạm vi quản lý của bệnh viện. Thế thì về hình thức, theo quy định của thông tư 14 thì hai mẫu đều giống nhau, nhưng cái tên đơn vị thì chúng tôi đã thay đổi theo quy định từ mùng 5 tháng 1 năm 2016.
Và chúng tôi đã chuyển đổi thành công ty cổ phần.
Và tên của viện chúng tôi đã thay đổi và con dấu cũng đã thay đổi.
Về hình thức khác là thứ nhất, hai nữa là về nội dung.
Về mẫu giấy thì vẫn theo quy định của thông tư 14 thì hai mẫu đều giống nhau.
Nhưng về cái nội dung, thứ nhất là chúng tôi có bác sĩ Trần Thúy Hiền, Nguyễn Kim Minh, Nguyễn Tuấn Anh.
Tạ Bảo Ngọc và kết luận chữ ký của bác sĩ Nguyễn Thị Xuân Loan mà tôi đang ngồi đây.
Thế nhưng mà cái chữ ký theo cái danh sách đăng ký thì không phải.
Và bản thân chữ ký của tôi ngồi đây cũng không phải.
Thứ ba nữa là cái mẫu giấy sức khỏe thì không bao giờ có chấm chỉ.
Không có tên tuổi, không có gì cả ở cái trang thứ nhất.
Thì tôi khẳng định lại một lần nữa rằng là cái giấy sức khỏe này không phải thuộc của bệnh viện cung cấp.
Và đây là hoàn toàn là giả.
Sau khi so sánh giấy khám sức khỏe mua trên mạng và giấy khám sức khỏe của bệnh viện bằng mắt thường.
Thì có sự khác nhau về con dấu và chữ ký.
Đại diện Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, theo quy định thông tư 14 thì hai mẫu giấy này giống nhau.
Tuy nhiên, tên đơn vị đã thay đổi từ ngày 5 tháng 1 năm 2016 và con dấu cũng thay đổi.
Để khẳng định được rằng dấu của giấy khám sức khỏe mua qua mạng.

Dấu giả hay không thì phải chờ cơ quan chức năng vào cuộc để kiểm tra xác minh thì mới đưa ra kết luận.
Để hiểu rõ hơn về mức vi phạm và xử phạt các nhóm đối tượng thực hiện hành vi làm giấy tờ giả bán cho người dân.
Chúng tôi đã có cuộc gặp gỡ với luật sư thuộc đoàn luật sư của thành phố Hà Nội.
Các đối tượng làm giả hồ sơ đã bị vi phạm vào Bộ luật Hình sự năm 19.
Và được sửa đổi bổ sung năm 2009 ở điều 2.
Tội làm giả con dấu và tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tùy theo tính chất, mức độ của hành vi vi phạm.
Khoản 1 quy định người nào làm giả con dấu, chữ ký, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và dùng các cái tài liệu, con dấu và hồ sơ đó.

Và lừa dối người dân, công dân thì sẽ bị phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Và bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Nếu tính chất vụ việc mà các đối tượng lại vi phạm nhiều lần.
Và hậu quả nghiêm trọng, có tổ chức và tái phạm.
Thì sẽ bị phạt tù từ 2 năm đến 5 năm.
Đặc biệt những vụ việc các đối tượng mà.
Gây hậu quả, hành vi đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Và rất nghiêm trọng thì sẽ bị phạt tù từ 4 năm đến 7 năm.
Nhiều nhóm đối tượng làm giả giấy khám sức khỏe đã bị bắt giữ.
Và gần đây nhất vào đầu năm 2017, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an thành phố Hà Nội triệt phá ổ nhóm chuyên làm giả giấy khám sức khỏe.
Của Bệnh viện Giao thông Vận tải và bắt giữ 4 đối tượng cùng các tăng vật.
Như dấu tròn đỏ ghi tên bệnh viện giao thông vận tải, dấu chức danh của các bác sĩ.
Nhiều giấy tờ khám sức khỏe đã đóng dấu sẵn, chưa có nội dung, tên người khám bệnh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, dùng giấy khám sức khỏe cũng là lừa dối, là vi phạm pháp luật.
Chính vậy, người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác để tránh bị các đối tượng lừa đảo.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online ngày hôm nay.